các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trong đó thủ đô Bắc Kinh ghi nhận 42 ca, Hà Nam 14 ca. Cũng trong ngày 4 tháng 5, Thượng Hải ghi nhận thêm 4.390 ca lây nhiễm cho cộng đồng.
Không có biểu hiện triệu chứng trong tổng số 4.678 ca mắc covid mười chín.
Không biểu hiện triệu chứng tại Trung Quốc đại lục.
Trung Quốc cũng ghi nhận thêm 13 ca tử vong do COVID-19, đều ở Thượng Hải.
Nâng tổng số ca tử vong ở nước này lên 5.141 ca kể từ khi dịch bệnh bùng phát cách đây hơn 2 năm.
Từ việc ghi nhận hơn 300 ca lây nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Tại các thành phố Bắc Kinh, Hà Nam và Thượng Hải.
Có thể thấy, tình hình dịch bệnh của Trung Quốc vẫn đang trong tình thế.
Căng như dây đàn.
Điều này lại tiếp tục tạo nên những áp lực cho giới chức nước này.
về công tác kiểm soát lây nhiễm cũng như ngăn chặn nguy cơ bùng dịch.
Tại nhiều thành phố để hạn chế tối đa những rủi ro đã xảy ra.
Tại thành phố tài chính của Trung Quốc, Thượng Hải.